Quen nhau tại chợ hải sản, sau nhiều lần gặp gỡ, hai đối tượng Phùng Bá Cúc và Nguyễn Trương Chiến cùng chú tại tỉnh Nghệ An đã trao đổi về việc mua thuốc nổ và kíp nổ.
Chiều ngày 17 tháng 11, Chiến đã bán cho Cúc lô hàng gồm hai thùng cắt tông bên trong chứa 200 thỏi thuốc nổ có khối lượng 40 kg, 200 kíp nổ.
Trên đường vận chuyển về nơi cất giấu, Phùng Bá Cúc đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Hiện công an thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Nguyễn Đức Cảnh, trú tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển 12 kg pháo nổ thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy, công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Cảnh khai nhận số pháo trên Cảnh mua tại khu vực cầu Việt Trì thuộc thành phố Việt Trì với giá 8 triệu đồng của một người không rõ lai lịch với mục đích để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.